Ngày 11 tháng 7, Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN lần thứ 13 với chủ đề.
An ninh bền vững đã diễn ra tại thủ đô Bangkok, Thái Lan với sự tham dự của Bộ trưởng Quốc phòng.
Nước ASEAN và Tổng thư ký ASEAN.
Đoàn đại biểu quân sự cấp cao Việt Nam do Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Làm trưởng đoàn đã tới dự hội nghị.
Phát biểu ý kiến tại hội nghị, Bộ trưởng Quốc phòng Ngô Xuân Lịch nhấn mạnh.
ASEAN cần tăng cường đoàn kết, phát huy tính tự lực tự cường và nêu cao vai trò trung tâm.
Dẫn dắt trong các cơ chế hợp tác khu vực, đề xuất các nước phối hợp chỉ đạo hải quân.
Và các lực lượng hoạt động trên biển, xây dựng tinh thần đối tác không đối đầu khi xử lý.
Ngư dân vi phạm, đại tướng cho biết Việt Nam đang tích cực chuẩn bị cho năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Đề nghị các nước ủng hộ và đồng hành để Việt Nam hoàn thành tốt nhiệm vụ nước chủ nhà năm 2015.
Hội nghị đã ra tuyên bố chung của ADMM 13 về an ninh bền vững, trong đó hoan nghênh Việt Nam sẽ.
Đảm nhận chức chủ tịch ASEAN và tổ chức ADMM lần thứ 14 và ADMM cộng lần thứ 7 vào năm 2020.